Sau nhiều quý liên tiếp, số người thất nghiệp trong độ tuổi lao động liên tục tăng thì cuối năm 2016 đã giảm xuống.
Đây là thông tin được đưa ra trong hội thảo công bố bản tin cập nhật thị trường lao động Việt Nam.
Quý 4 năm 2016 do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Tổng cục Thống kê tổ chức.
Nhìn chung, thị trường lao động quý 4 năm 2016 đã có nhiều chuyển biến tích cực so với quý trước.
Thu nhập bình quân của lao động hưởng lương tăng lên, tỷ lệ lao động qua đào tạo tiếp tục tăng.
Tỷ lệ thất nghiệp chung và tỷ lệ thất nghiệp của nhóm thanh niên đều giảm.
Mặc dù số người thất nghiệp giảm 7,7 nghìn người so với quý 3 năm 2016.
Nhưng vẫn tăng 58,4 nghìn người so với cùng kỳ năm trước.
Tỷ lệ thanh niên thất nghiệp cũng giảm nhưng vẫn chiếm 7,28%, cao gấp 3 lần tỷ lệ chung.
Đặc biệt tăng ở nhóm có trình độ đại học trở lên.
Trong quý I năm 2017, lực lượng lao động tiếp tục tăng nhẹ.
Tuy nhiên, tỷ lệ tham gia lực lượng lao động giảm so với cùng kỳ năm trước.
Tỷ lệ lao động thất nghiệp trong độ tuổi lao động ước khoảng 2,1.